Tại tháp London, mỗi ngày có hàng nghìn lượt khách tới tham quan, nhiệm vụ hiện diện, chào đón và chỉ dẫn nhiệt tình thuộc về đội bảo vệ truyền thống hay còn gọi là những người gác tháp. Điều đặc biệt là lực lượng này sinh sống ngay bên trong khu di tích.
Hiện có 37 người gác tháp và các sĩ quan làm việc cùng với gia đình họ. Có tổng cộng 125 người sinh sống tại đây. Trong tháng vừa rồi, chúng tôi còn đón thêm hai em bé vừa ra đời.
Và như mọi cộng đồng khác, những người gác tháp cũng có nơi để thư giãn sau những giờ làm việc. We're very lucky that our brewery who looks after us has produced us a Wannsee lager, which is very popular with our friends when they come here. Một quán rượu dành riêng cho họ cũng nằm ngay bên trong tường thành của tháp London.
Có hai mặt trong cuộc sống của chúng tôi. Từ 9 giờ tới 18 giờ là thời gian dành cho công chúng, trả lời các câu hỏi của khách tham quan về lịch sử tháp. Sau đó chúng tôi lại trở về đây để tận hưởng cuộc sống một cách yên bình.
Ngày nay, vai trò của.
Những người gác tháp London đã không còn là canh gác, nhưng họ vẫn tiếp tục hoạt động như là một phần của công trình lịch sử này. Tất cả đều vui vẻ khi được làm một công việc đầy vinh dự và được sống trong một cộng đồng nhỏ thân thiết như một gia đình.
Sự trỗi dậy của tư tưởng cực đoan, kích động thù hận đang là một vấn đề đau đầu tại nhiều nước châu Âu, đặc biệt là với giới trẻ. Trước tình trạng này, tại Đức, nhiều thanh niên đang đưa ra một sáng kiến mới mẻ nhằm ngăn chặn các tư tưởng này, biến các hình vẽ kích động thù hận.
Trên những bức tường trở thành những bức tranh.
Nhìn qua có vẻ như những nghệ sĩ trẻ tại đây đang vẽ chữ thập ngoặc, biểu tượng của các phần tử phát xít mới, nhưng thực ra ý định của họ là biến nó thành những hình vẽ bình thường vô hại.
Tôi muốn vẽ thêm một khuôn mặt vào đó, thêm vào một ngôi nhà và một món đồ chơi nữa.
Với những thanh niên trẻ này, xóa bỏ sự thù hận là một việc làm cần thiết.
Hàng tuần, họ lại có mặt trên đường phố cùng với những lọ sơn xịt, làm cho những biểu tượng xấu xí này biến thành những bức tranh tường độc đáo mang nhiều ý nghĩa.
Anh Aibo là người khởi xướng dự án này.
Từ lâu chúng tôi đã nghĩ làm sao để giải quyết được những thông điệp thù hận này.
Và với dự án này chúng tôi đưa ra câu trả lời, đó chính là tình yêu và sự hài hước.
Nhờ nỗ lực này, những hình vẽ kích động một thời xuất hiện thường xuyên trên các đường phố.
Đức giờ đã ít hẳn đi và các thanh niên tham gia dự án cho biết họ sẽ tiếp tục hoạt động để mọi bức tường tại Berlin đều sạch bóng các thông điệp thù hận.
Vừa qua, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã lên kế hoạch kéo những tảng băng từ Nam Cực về bờ biển nước này để khai thác nước nhằm giải quyết vấn đề thiếu hụt nguồn nước.
Nhưng đó là câu chuyện của tương lai.
Còn hiện tại, trên thế giới đang có một số ít những người tận dụng được nguồn nước thiên nhiên từ các tảng băng trôi để kiếm sống, ví dụ như người đàn ông người Canada trong câu chuyện sau đây.
Cứ mỗi khi hè về, người đi biển dạn dày kinh nghiệm Ed Kin, 57 tuổi, lại lên đường về hướng Bắc Đại Tây Dương để thu gom những khối băng tách khỏi sông băng Greenland và trôi giạt về hướng Nam.
Những khối băng được ông Atkin thu hoạch sẽ được dùng để cung cấp nguyên liệu sản xuất cho một xưởng sản xuất rượu vodka.
Một xưởng nấu bia, một doanh nghiệp sản xuất rượu nho và một nhà sản xuất nước đóng chai.
Tất cả các doanh nghiệp này đều sử dụng loại nước đã được lưu giữ từ hàng ngàn năm trong các khối băng của vùng cực và họ đều quảng bá rằng đây là loại nước tinh khiết nhất hành tinh.
Vào mùa xuân, tôi phải mất thời gian tìm đường đi cho con tàu săn băng trôi của mình. Và tới hè, tôi khởi hành hướng lên phía Bắc để tìm kiếm những núi băng trôi có giá trị nhất cho mùa săn băng.
Công ty rượu QDVD cho biết những khối băng do Atkin cung cấp cho công ty không đủ để họ sản xuất các sản phẩm trong suốt mùa hè.
Họ đã kiểm tra mẫu nước từ băng trôi và khẳng định chất lượng của nó. Bà Tara Maury chịu trách nhiệm kiểm định chất lượng nước ở đây.
Nguồn nước từ núi băng rất tuyệt vời để chế biến đồ uống. Nó rất tinh khiết, rất tự nhiên, rất sạch do nước được giữ trong băng rất nhiều năm, không hề bị tác động của môi trường, không khí.
Và nước biển.
Ở trên biển, Edkin dùng xẻng để bửa những khối băng, sau đó dùng tời để chuyển tảng băng lên tàu, trở vào vịnh. Công việc thu hoạch băng trôi mang về cho ông hàng trăm nghìn đô la Mỹ mỗi năm.
Tuy vậy, các công ty du lịch địa phương chỉ trích Atkin đang phá hoại vẻ đẹp tự nhiên của các núi băng trôi vốn thu hút nhiều du khách đến tham quan trong mỗi mùa hè.
Thưa quý vị, gấu trúc được xem như một bảo vật quốc gia ở Trung Quốc, là một trong những biểu tượng văn hóa quan trọng nhất của nước này.
Hình ảnh thông minh, dễ thương của gấu trúc còn được dùng để gửi đi các thông điệp thiện trí.
Những công viên gấu trúc ở Trung Quốc cũng trở thành những điểm thu hút khách du lịch, đem lại nguồn thu lớn mỗi năm.
Nhờ kỹ thuật thụ tinh nhân tạo, số lượng gấu trúc nuôi nhốt đã tăng lên khoảng 450 con.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo loài động vật này đang đối mặt với nguy cơ nghiêm trọng.
Môi trường sống của quần thể gấu trúc hoang dã trong tự nhiên bị thu hẹp nghiêm trọng từ hoạt động phát triển nhà ở và khai thác mỏ của con người.
Nhiều ý kiến lo ngại trong tương lai, người ta sẽ chỉ có thể nhìn thấy loài động vật đáng yêu này trong môi trường bị nuôi nhốt.
Cứ mỗi sáng tại nơi này, người ta dễ dàng gặp được hàng nghìn người sốt ruột nóng lòng chờ được nhìn ngắm con vật được yêu thích và nổi tiếng nhất của Trung Quốc.
Với bộ lông dày hai màu trắng đen, gấu trúc nhìn rất giống nhân vật hoạt hình gấu Teddy.
Đây là lần đầu tiên tôi nhìn thấy gấu trúc, chúng thật là dễ thương, thật bõ công chúng tôi đi cả chặng đường dài tới đây.
Những cô gái này đã phải lái xe hàng trăm cây số trong đêm để kịp tới trung tâm nghiên cứu cấu trúc Thành Đô vào buổi sáng.
Gấu trúc thường rất nhút nhát trong tự nhiên, vì thế đây là cơ hội để đám đông nhìn thấy chúng tận mắt.
Thấy chúng ngủ.
Một gấu trúc trưởng thành ăn chừng 50 cân tre trúc mỗi ngày.
Từ một nhóm nhỏ gấu trúc bị thương được giải cứu từ tự nhiên.
Giờ đây số lượng gấu trúc nuôi nhốt của Trung Quốc đã tăng lên tới 4.
năm ngoái gấu trúc bị thương được giải cứu từ tự nhiên
Gấu trúc đã được đưa ra khỏi danh sách loài có nguy cơ tuyệt chủng.
Có một thực tế là ai cũng thích được nhìn ngắm, được chạm, được vuốt ve gấu trúc.
Tôi dám chắc rằng nếu các chính sách cho phép người ta sở hữu gấu trúc.
Phải đến hàng triệu người Trung Quốc sẽ sẵn sàng nuôi chúng làm thú cưng.
Bà Lã Trĩ đã dành nhiều thập kỷ nghiên cứu gấu trúc trong tự nhiên.
Bà cho hay những cuộc nghiên cứu này rất thiếu thốn về tài chính.
Sự so sánh về nguồn lực giữa nghiên cứu gấu trúc khoa học trong tự nhiên là rất khập khiễng.
Người ta chỉ tập trung chú ý những con gấu trúc nuôi nhốt, thực tế là như vậy.
Bà Lã Trĩ tin rằng.
Việc nuôi nhốt những con gấu trúc trong các công viên hay trung tâm.
Chỉ nhằm mục đích lợi nhuận chứ không phải để bảo vệ loài vật này.
Ví dụ như khu nghỉ dưỡng trượt tuyết ở miền Bắc Trung Quốc này.
Đang kiếm bộn tiền nhờ hoạt động tham quan hai chú gấu trúc.
Mặc dù khu nghỉ dưỡng ở lưng chừng núi.
Nhưng môi trường nuôi nhốt hai chú gấu thì chẳng có gì gợi nhớ đến tự nhiên cả.
Chuồng của chúng có sàn bê tông, cây giả và được bao quanh bởi những tấm kính.
Việc nuôi gấu trúc ở đây giúp cho rất nhiều người tiếp cận và chiêm ngưỡng bảo vật quốc gia của chúng tôi.
Tôi không cho rằng hai con gấu trúc này có thể sinh tồn được ở trong tự nhiên.
Chúng đã bị nuôi nhốt quá lâu rồi.
Những con gấu trúc được thả lại vào trong tự nhiên phải được huấn luyện từ khi còn rất nhỏ.
Để thích nghi với đời sống hoang dã.
Trong quá khứ, nhà chức trách Trung Quốc từng cố gắng thả gấu trúc về tự nhiên.
Gấu trúc Hướng Hướng là con gấu đầu tiên của nỗ lực này vào năm 2006.
Nhưng đáng buồn, chỉ một năm sau.
Khi được thả, người ta tìm thấy xác nó ở trong một khu rừng trúc.
Người ta thả nó vào một khu rừng đầy sói quá nguy hiểm với nó.
Nó cũng có thể bị những con gấu trúc hoang khác giết chết.
Trong số 7 con gấu trúc khác được thả vào tự nhiên, hiện có 4 con vẫn đang còn sống.
Có thể nói chúng tôi đã trả giá cho nỗ lực thất bại của mình.
Tuy nhiên hiện chúng tôi đang sử dụng mọi cách để dạy gấu trúc những kỹ năng sinh tồn.
Trong tự nhiên.
Chúng tôi hy vọng gấu trúc sẽ sớm tham gia vào hoạt động giao phối và sinh sản.
Đó sẽ là thành công rất lớn.
Trên những sườn núi hẻo lánh ở phía tây Trung Quốc.
Một nhóm các kiểm lâm viên không ngừng nỗ lực để tìm kiếm.
Dấu vết những con gấu trúc hoang dã.
Anh Hà Lê Văn và các đồng nghiệp.
Những người canh giữ khu bảo tồn Bạch Thủy Giang.
Đã bỏ nhiều công sức để bảo vệ loài vật này.
Môi trường làm việc của họ phần lớn thời gian là dưới 0 độ C.
Một vài người trong số họ đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Tôi có những cảm xúc trái ngược nhau về loài gấu trúc.
Tôi rất ngưỡng mộ, yêu quý chúng.
Nhưng để tìm dấu vết của chúng, thấy được chúng, quay phim được chúng.
Chúng tôi đã phải trả những cái giá quá đắt.
Những hình ảnh này ghi lại cảnh của gấu trúc sinh hoạt hoàn toàn trong môi trường tự nhiên.
và hà nói rằng
Văn cũng khẳng định đó mới là môi trường mà loài vật này nên sống.
Rất nhiều nhân lực và nguồn lực khác đã được đầu tư vào hoạt động nuôi nhốt gấu trúc.
Thực sự tôi cảm thấy người ta cần dành sự quan tâm thích đáng hơn cho gấu trúc trong tự nhiên.
Hàng triệu đô la được đầu tư mỗi năm cho các công viên gấu trúc.
Nhưng Hà Lê Văn và các đồng nghiệp thì đã quen với việc hoạt động dựa trên nguồn ngân sách ít ỏi.
Họ thường lang thang nhiều giờ trong rừng.
Tìm kiếm những dấu vết như vết răng.
Dấu chân gấu.
Hay thức ăn rơi vãi ra của chúng.
Nếu xuất hiện một cái cây có hốc lõm vào thế này.
Gấu trúc sẽ tựa vào đó.
Điều đó giúp nó cảm thấy an toàn hơn.
Nếu có một cây trúc bên cạnh.
Nó sẽ kéo sang và nhai như thế này.
Sau khi ăn xong sẽ dịch mông sang bên cạnh và bắt đầu đào bới.
Mỗi một chút thông tin thu thập được.
Đều giúp họ hiểu được hơn về tập tính của loài vật họ đang cố gắng bảo vệ.
Khu bảo tồn này trải rộng trên 200.000 hectare.
Đây cũng là nơi có nhiều gấu trúc hoang dã nhất thế giới.
Khoảng 110 cá thể.
Mặc dù mật độ cao nhất thế giới.
Nhưng cũng hiếm khi các kiểm lâm viên nhìn thấy được chúng do địa bàn quá rộng.
Vậy nên họ lắp đặt máy ảnh tự chụp chuyển động bằng cảm biến hồng ngoại.
Ở những nơi gấu trúc thường đi qua.
Mỗi lần kiểm tra dữ liệu máy ảnh.
Các kiểm lâm viên rất hồi hộp.
Tuy vậy, kết quả không phải khi nào cũng khả quan.
Lần này chẳng hạn.
Tất cả những hình ảnh camera ghi lại được chỉ là của chính họ.
Những người kiểm lâm luôn lo lắng cho những con gấu trúc.
Gấu trúc rất nhạy cảm với các thay đổi của môi trường.
Như số lượng cây tre trúc chẳng hạn.
Đã có rất nhiều con gấu chết vì thức ăn trong rừng không đủ.
Những năm qua chúng tôi đã tìm thấy nhiều.
Gấu.
Bởi vậy, con đường để bảo tồn gấu trúc trong tự nhiên.
Còn rất dài và trách nhiệm là rất lớn.
Dĩ nhiên mỗi lần phát hiện thấy dấu vết của gấu trúc.
Ngay cả chất thải của chúng.
Những nhân viên kiểm lâm này mừng rỡ vô cùng.
Đây chính là bằng chứng chúng sống ở đây.
Miễn là có phân gấu trúc.
Thì chắc chắn có gấu trúc sống ở đây.
Anh có thể ngửi nó.
Nó có mùi lá trúc.
Và quả đúng như vậy.
Chiếc camera này lần này ghi được 748 tấm ảnh.
Trong đó có những tấm rất có giá trị về một con gấu trúc đực lớn.
Những hình ảnh này sẽ có giá trị rất lớn.
Trong công tác nghiên cứu tập tính của loài này.
Từ một hoang mạc chết.
Sa mạc Atacama ở Chile lại đang hồi sinh mạnh mẽ.
Nhờ sự xuất hiện trở lại của các loài hoa dại.
Nhờ các trận mưa lớn.
Một biển hoa rộng lớn, nhiều màu sắc.
Đang trở thành điểm nhấn của vùng đất khô cằn này.
Những hình ảnh này cũng sẽ kết thúc chương trình.
Từ đông sang tây ngày hôm nay.